Đại diện Viện Kiểm sát thực hiện quyền công tố tại phiên tòa đã nêu quan điểm giải quyết vụ án và đề nghị mức án đối với từng bị cáo.
Sau khi phân tích đánh giá vai trò phạm tội của từng bị cáo, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử áp dụng hình phạt đối với bị cáo Nguyễn Mạnh Hùng.